Truyền thông Thổ Nhĩ Kỳ đưa tin, chiến dịch không kích mà nước này thực hiện ở miền Bắc Syria có thể là bước đệm đầu tiên hướng tới một chiến dịch trên bộ.
Trước đó, theo các phương tiện truyền thông của người Quốc, Thổ Nhĩ Kỳ tiếp tục thực hiện một cuộc không kích khác nhằm vào thành phố Kobani ở miền Bắc Syria.
Về phần mình, Bộ Quốc phòng Thổ Nhĩ Kỳ cho biết nước này đang thực hiện một chiến dịch không kích nhằm vào lực lượng YPG, nhánh quân sự của Đảng Công nhân Người Quốc PKK.
Cả hai thực thể này đều bị Ankara liệt vào danh sách tổ chức khủng bố.
Theo thống kê mới nhất, 89 mục tiêu khủng bố đã bị phá hủy trong chiến dịch không kích ở Syria và Iraq.
Nhiều thủ lĩnh PKK đã bị tiêu diệt. Chiến dịch trên không được coi là bước đi đầu tiên hướng tới một chiến dịch đổ bộ ở Syria.
Trong một phản ứng mới nhất, chính phủ Đức kêu gọi Thổ Nhĩ Kỳ phản ứng phù hợp với luật pháp quốc tế sau khi nước này triển khai chiến dịch không kích trên.
Đức kêu gọi Thổ Nhĩ Kỳ và tất cả các bên liên quan không làm trầm trọng thêm tình hình vốn đã căng thẳng ở miền Bắc Syria và Iraq.